Trong chiều ngày 10 tháng 9, Công an tp Hcm thông tin về tình hình cấp giấy đi đường cho người dân.
Sau khi thành phố nới lỏng một số biện pháp giãn cách từ ngày 7 tháng 9.
Theo đó, công an thành phố đã cấp thêm giấy đi đường cho 21 quận huyện.
Riêng thành phố Thủ Đức được cấp thêm 300 giấy.
Công an tp hcm đang phối hợp cùng Sở Y tế, Sở Thông tin Truyền thông thành phố.
Cập nhật danh sách những người F mỗi ngày về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Đồng thời dựa trên danh sách cập nhật để phục vụ kiểm tra mã QR để xác định F có thực sự lưu thông trên đường.
Một trong những nội dung mới là công an thành phố hướng dẫn cho phép người được ra đường lưu thông.
Từ 5 h đến 21 h 30 phút, tức rộng hơn văn bản của Ủy ban Nhân dân tp hcm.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
Liên quan vấn đề thực phẩm, mặc dù đã được cho phép.
Thì hầu hết các dịch vụ kinh doanh ăn uống ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa mặn mà hoạt động trở lại.
Thống kê của các cơ quan chức năng, thành phố hiện có hơn 7.500 doanh nghiệp kinh doanh.
Trong lĩnh vực này và số hộ kinh doanh cá thể do quận huyện cấp lên thì hàng chục ngàn.

trong lĩnh vực này và số hộ kinh doanh cá thể do quận huyện cấp lên thì hàng chục ngàn
Sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đón một lượng lớn người lao động muốn quay trở về thành phố làm việc.
Và người từ các tỉnh về thành phố khám chữa bệnh.
Chính vì vậy, công an thành phố cũng cân nhắc, tính toán việc cho phép mở lại các dịch vụ xe vận chuyển thành phố.
Với nguyên tắc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân nhưng vẫn đảm bảo quy định phòng chống dịch.